Mơ lông còn có tên khác là mơ tam thể, dây mơ lông, dây mơ tròn, ngưu bì đống tên Trung Quốc.
Tên khoa học là Paederia tomentosa L, thuộc họ cà phê Rubiaceae.
Cây mơ tam thể là một thứ cây leo, lá mọc đối, hình trứng hay mắc dài, gốc lá tròn hay hình tim, cuống dài, mặt lá hay bị nấm Aecidium paradia ăn hại.
Hoa tím nhạt, trang hình ống mọc thành sim kép ở kẽ lá hoặc đầu cành. Quả hình cầu, có đài tồn tại màu vàng nâu, bóng.
Cây mơ lông mọc hoang ở những hàng rào, nhiều nơi trong nước ta, thường chỉ hái tươi khi dùng đến.
Trong cây có chứa một tinh dầu rất hăng mùi bisulfur carbon. Cây mơ lông có tính bình, mát, vị ngọt và đắng nhẹ.
Trong đông y, lá mơ lông có tác dụng khu phong, tiêu thủng, giải độc, lợi thấp, giảm ho, kích thích lưu thông máu, giảm đau và tiêu thực.
Cây mơ lông chủ yếu được dùng trong hỗ trợ các triệu chứng như đau dạ dày, co thắt túi mật, suy dinh dưỡng ở trẻ em, tê đau do tổn thương bên ngoài, ăn lâu tiêu, viêm gan vàng da.
Bệnh kiết lỵ do AMIP, ho gà, phong tê thấp, viêm ruột, lao phổi, gân cốt đau nhức và nhiễm độc phốt pho.
Và dưới đây là công dụng và cách dùng cây mơ lông trong việc chữa bệnh.
Thứ nhất là chữa bệnh trực trùng Shiga.
Theo những cây thuốc và vị thuốc Việt Nam của giáo sư tiến sĩ Đỗ Tất Lợi.
Lá mơ tam thể chữa lị trực trùng Shiga dùng như sau.
Lá mơ lông 30 50 g, trứng gà một quả.
Cách làm: lá mơ rửa sạch, để ráo, thái nhỏ trộn với trứng gà.
Có người chỉ dùng lòng đỏ, nhưng kinh nghiệm dùng cả quả phổ biến hơn.
Bọc vào lá chuối đem nướng hoặc đặt lên chảo rán không có mỡ cho thơm, ngày 2 đến 3 lần trong 5 đến 8 ngày.
Thời gian điều trị trung bình 7 ngày.
bệnh viện quân đội trung ương một trăm linh tám đã áp dụng rộng rãi từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi
1960. Thứ hai là.
Chữa ăn uống lâu tiêu, sôi bụng.
Chuẩn bị một nắm lá mơ lông rồi rửa sạch với nước muối.
Sau đó ăn sống kèm với thịt cá trong bữa ăn hoặc giã lấy nước uống.
Duy trì liên tục vài ngày sẽ cải thiện triệu chứng.
Thứ ba là chưa ăn không tiêu dẫn đến đau tức ở vùng thượng vị.
Chuẩn bị 30 60 g thân và rễ tươi rồi sắc nước uống làm 3 lần.
Sử dụng mỗi ngày một thang đến khi khỏi bệnh.
Thứ tư, trị bệnh đau dạ dày.
Chuẩn bị 20 ba mươi gram lá, rửa sạch rồi giã lấy nước cốt uống hết một lần.
Áp dụng hàng ngày cho đến khi giảm triệu chứng.
Thứ năm, hỗ trợ chữa bệnh nhiễm nấm ngoài da, bệnh dề leo, chàm da, eczema.
Dùng toàn thân cây mơ lông rửa sạch, nghiền nát, lấy nước cốt thoa vào chỗ ngứa 3 đến 4 lần trong ngày.
Thứ sáu, trị nhiễm giun đũa, giun kim.
Dùng một nắm lá mơ lông rửa sạch và ngâm kỹ với nước muối pha loãng.
Sau đó vớt ra để ráo nước, ăn sống như rau hoặc dạ uống trong 3 ngày liên tục lúc mới ngủ dậy.
Thứ bảy, chữa suy dinh dưỡng ở trẻ em.
Chuẩn bị 20 25 g rễ cây mơ lông, đem nấu chung với một cái dạ dày lợn thái nhỏ và 1 lít nước cho đến khi cạn còn hai chén nước.
Bỏ phần bã và gạn nước cho trẻ uống ngày hai lần.
Thứ tám, trị tiêu chảy, đi phân lỏng nhiều lần trong ngày.
Dùng 30 g dây mơ tam thể sắc kỹ rồi gạn nước để nguội chia làm hai lần uống.
Thứ chín, hỗ trợ đau nhức xương khớp, phong thấp.
Cách 1. Dùng 30 đến 60 g rễ hoặc thân và lá mơ lông đem sắc với 300 ml nước và một chén rượu nhỏ.
Kết hợp uống thuốc và xoa bóp bên ngoài để nhanh khỏi bệnh.
Cách 2, cắt lá và dây mơ thành từng đoạn chừng 2 cm, sau đó sao vàng, lấy 500 g sắc với 200 ml nước, cho cạn còn một nửa.
Đem chia đều làm 3 phần uống hết trong ngày, duy trì từ 10 đến 15 ngày liên tục.
Cách 3. Thái nhỏ.
Thân và lá dược liệu rồi đem sấy khô, sao vàng rồi ngâm chung với rượu trên 40 độ, để khoảng 5 ngày.
Sau đó lấy một ít rượu xoa bóp vào khu vực bị ảnh hưởng sẽ giúp giảm đau, chống sưng viêm, kích thích lưu thông máu.
Thứ 10, hỗ trợ trị chấn thương do té ngã.
Lấy 60 g rễ cây mơ lông tươi, đem sắc với rượu trắng.
Duy trì ngày uống một lần.
Giảm đau bụng, thông tiểu, chữa đầy hơi trướng bụng.
Chuẩn bị 15 cá lá dược liệu, rửa sạch rồi đem sắc với 3 bát nước trong 15 phút.
Gạn lấy nước cốt pha chung với một ly nước ép trái cây.
Uống hết một lần mỗi ngày giúp lợi tiểu, giảm đau, kích thích tiêu hóa và giúp ăn ngon miệng hơn.

Nghiền nát khoảng 15 60 gram lá tươi, thêm một bát nước ấm và một ít muối.
Khuấy đều và vắt lọc để lấy nước và uống trước bữa tối.
Trị chứng bí tiểu.
Nếu mắc bệnh sỏi thận dẫn đến bí tiểu, hãy lấy lá mơ lông sắc uống ngày 2 đến 3 lần.
Thiểu năng tình dục.
Nên ăn thịt chó với lá mơ lông sẽ có tác dụng cộng hưởng.
Những bài thuốc trên sẽ giúp cải thiện các triệu chứng của bệnh và mang lại hiệu quả tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, để đảm bảo hiệu quả và tránh được các tác dụng phụ, bạn nên nhờ sự tư vấn của bác sĩ trước khi sử dụng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại